Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa lắp đặt hệ thống biển cảnh báo ở nơi công cộng với nội dung sẽ ghi hình xử phạt hành vi xả rác bừa bãi với mức phạt lên đến 7 triệu đồng.
Nhằm hạn chế tình trạng vứt rác tùy tiện ở nơi công cộng và qua đó thì xây dựng ý thức du lịch văn minh, góp phần đưa ngành du lịch Đà Lạt phát triển bền vững trong tương lai.
Trước mắt, thành phố Đà Lạt đã lắp đặt nhiều bảng cảnh báo dọc khu vực Hồ Xuân Hương, quảng trường Lâm Viên và một số công viên với nội dung.
Cấm xả rác bừa bãi, phạt tiền đến 7 triệu đồng. Mức phạt này được quy định theo Điều 20 Nghị định của Chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Bên cạnh đó, địa phương sẽ lắp đặt 20 camera tại nơi công cộng để giám sát và xử lý hành vi xả rác bừa bãi.
Việc thành phố Đà Lạt quyết định ghi hình phạt nguội hành vi xả rác bừa bãi nhằm hạn chế tình trạng vứt rác tùy tiện nơi công cộng.
Ảnh hưởng xấu đến môi trường và thương hiệu thành phố du lịch văn minh xanh sạch đẹp.